Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp, từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn mưa rông có xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đã gây ra những thiệt hại về người và tài sản trên địa bàn các xã Hưng Tây.
Hưng Yên Bắc, Hưng Yên Nam và Hưng Trung của tỉnh Nghệ An.
Theo số liệu thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hưng Nguyên.
Rông lốc vào ngày 30 tháng 4 vừa qua đã làm gãy đổ khoảng 600 hectare lúa.
Chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp, từ ngày 24 tháng 4 đến ngày mùng 2 tháng 5.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to kèm theo rông, lốc sét.
Theo báo cáo của 8 tỉnh Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Kạn.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, rông lốc xảy ra đã làm một người chết.
Một người bị thương, 55 nhà bị sập, gần 3.000 nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Hơn 4.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố tổ chức trực ban, theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, đồng thời tổ chức kiểm tra các khu vực bị thiệt hại.
Chỉ đạo người dân khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.